Ngày hội hiến máu tình nguyện với chủ đề Thái Nguyên ngàn trái tim hồng.
Và tôn vinh người hiến máu tiêu biểu tỉnh Thái Nguyên năm 2020 đã được tổ chức.
Với mục tiêu tuyên truyền cho khoảng 15.000 lượt người hiểu biết thêm về hiến máu tình nguyện.
Hành trình đỏ năm 2020 tại Thái Nguyên vận động trên 1.500 người đăng ký hiến máu.
Phấn đấu trong ngày hội hiến máu tại Thái Nguyên, chương trình sẽ tiếp nhận được trên 1.150 đơn vị máu an toàn.
Ban tổ chức đã trao bằng khen, giấy khen của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Của tỉnh Thái Nguyên cho 23 tập thể, 34 cá nhân có thành tích xuất sắc trong tuyên truyền.
Vận động hiến máu tình nguyện năm 2019, tôn vinh 50 tấm gương tiêu biểu.
Trong phong trào hiến máu tình nguyện tỉnh Thái Nguyên năm 2020.